Một nhóm thanh thiếu niên chuyên đột nhập vào nhà dân vào ban đêm.
Thực hiện chót lọt hàng chục vụ trộm cắp tài sản với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Vừa bị công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông khám phá thành công.
Bắt giữ khẩn cấp 6 đối tượng gây án.
Ngày 24 tháng 4, gia đình chị Nguyễn Thị Thanh Nga.
Ở tổ 6 thị trấn Đức An, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Để chiếc xe máy cày trị giá gần 100 triệu đồng bên hông nhà. Đến sáng ngày hôm sau, phát hiện chiếc xe đã bị kẻ gian lấy trộm. Dạ, vào ngày 27 thì cũng như bình thường, người gia đình tôi để cái xe ở bên hông nhà.
đến sáng ngày hôm sau phát hiện chiếc xe đã bị kẻ gian lấy trộm
Trước tình trạng hàng loạt nhà dân trên địa bàn bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã xác lập chuyên án.
Tập trung phương tiện, lực lượng đấu tranh với nhóm tội phạm này.
Chỉ trong thời gian ngắn, công an huyện Đắk Song đã nhanh chóng triệt phá.
Băng nhóm chuyên trộm cắp, đồng thời thực hiện lệnh bắt khẩn cấp tổng cộng 6 đối tượng.
Gồm hai anh em Võ Tiến Duẩn, Võ Tiến Sĩ, Hoàng Quốc Quyền, Trần Minh Hoàng, Hồ Quang Nguyên.
Cùng chú huyện Đắk Song và Lò Trọng Đạt, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đối tượng này thì liên kết với các đối tượng ở Buôn Ma Thuột, ở Gia Lai, ở Thành phố Hồ Chí Minh trộm cắp trên các hộ dân dọc tuyến quốc lộ 14. Về phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng này thì hầu hết là trước khi trộm cắp, các đối tượng có nghiên cứu các cái nhà dân mà đối tượng định trộm cắp, và thời gian trộm cắp là chủ yếu là vào ban đêm. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Các đối tượng này đã cùng với một số đối tượng khác ở tỉnh Đắk Lắc.
Thực hiện chót lọt 14 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn huyện Đắk Song trị giá gần 1 tỷ đồng. Để có tiền tiêu xài, bị can cùng 11 người khác thực hiện hành vi trộm cắp của mình trên địa bàn huyện Đắk Song. Nhân lúc đêm khuya các nhà bị hại ngủ, bị can cùng đồng bọn vô nhà của người bị hại lấy các công cụ làm việc của nhà bị hại, cậy cửa thực hiện hành vi trộm cắp của mình, sau đó mang đi tiêu thụ tài sản mà đã lấy cắp được.
Tính đến ngày 16 tháng 5, công an huyện Đắk Song đã thu giữ được 3 xe máy cày.
Một xe máy và một số tang vật có liên quan trả lại cho người bị mất.
Từ các vụ bị mất trộm trên cho thấy, nguyên nhân chính vẫn là do người dân.
Chưa nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của chính mình.
Chính vì vậy, bên cạnh sự tăng cường các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Ra quân đấu tranh mạnh với các loại tội phạm của lực lượng công an.
Đòi hỏi mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng chống tội phạm trên địa bàn.